trong phần tin quốc tế trung quốc cam kết mở cửa lĩnh vực tài chính

Quốc tế, Trung Quốc cam kết mở cửa lĩnh vực tài chính. Nga bác lời kêu gọi của Mỹ về việc rút khỏi Venezuela. Thưa quý vị, tại Diễn đàn châu Á Bác Ngao 2019, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết Trung Quốc sẽ đẩy mạnh việc mở rộng tiếp cận thị trường cho các ngân hàng, các công ty chứng khoán và bảo hiểm nước ngoài, đặc biệt là trong lĩnh vực dịch vụ tài chính. Bắc Kinh sẽ đưa ra các quy định dễ thở hơn, tạo điều kiện cho.

bắc kinh sẽ đưa ra các quy định dễ thở hơn tạo điều kiện cho các công ty nước ngoài mua lại các doanh nghiệp được nâng cao

Venezuela. Các nhà lập pháp châu Âu vừa bỏ phiếu thông qua lệnh cấm trên quy mô toàn Liên minh châu Âu đối với các sản phẩm nhựa sử dụng một lần như ống hút, dao, dĩa và bông ngoái tai. Lệnh cấm sẽ có hiệu lực từ năm 2020.
Đây là xưởng sản xuất ống hút giấy của gia đình Clifton tại London, nước Anh.
Chúng tôi đã thấy quá nhiều hình ảnh các sinh vật biển nuốt phải rác thải nhựa như ống hút và túi ni lông, và vợ tôi Anna đã đề xuất nếu chúng ta thay các ống hút nhựa bằng ống hút giấy, những điều này sẽ không còn nữa.
Và đó là cách chúng tôi khởi nghiệp xưởng sản xuất này.
Theo ông Clifton, việc sản xuất ống hút giấy không phải là quá mới mẻ. Tuy nhiên, những loại ống hút giấy trước đây nhập khẩu từ các quốc gia khác thường không được ưa chuộng tại thị trường châu Âu bởi chi phí nhập khẩu đắt đỏ và loại hồ dán của những ống hút này thường không an toàn với sức khỏe.
Chúng tôi sử dụng loại hộp dán và cả mực in với chỉ tiêu an toàn thực phẩm, đồng thời những nguyên liệu này sẽ dễ dàng bị tiêu hủy theo thời gian.
Những xưởng sản xuất như của ông Clifton sẽ trở nên bùng nổ, nhất là sau khi EU thông qua lệnh cấm các loại nhựa dùng một lần. Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp sản xuất đồ dùng thay thế, đồng thời cũng góp phần giảm thiểu rác thải nhựa, bảo vệ môi trường.
Cuộc chiến với các sản phẩm nhựa dùng một lần không chỉ được phát động bởi lệnh cấm của EU mà còn xuất phát từ chính nhu cầu của người tiêu dùng. Xu hướng tiêu dùng xanh, nói không với rác thải nhựa đã được phát động và được đón nhận tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.